Tiếp tục thông tin về giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân lần thứ 37, Cúp Petro Việt Nam Đạm Cà Mau 2000.
Sau buổi thi đấu ngày 21 tháng 5, giải đấu đã xác định được một số đội bóng sớm giành quyền vào vòng tứ kết để đấu loại trực tiếp.
Ở bảng Nam, hai đội Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh đã chiếm hai vị trí đầu bảng A.
Trong khi đó, Hải Dương với sức mạnh áp đảo đã dễ dàng chiếm ngôi đầu bảng B.
Với 3 trận toàn thắng 3-0 trước Quân đội 2, Đồng Nai và Hà Nội 2.
Ở bảng C, Khánh Hòa và Hà Nội TNT đều đã chắc suất đi tiếp vì cùng thắng cả Hải Dương 2 và Lâm Đồng.
Tại bảng D, hai đội Quân đội 1 và Hà Nội TNT 2 cũng toàn thắng cả hai trận để đi tiếp.
Trong số 4 bảng đấu của nữ, đội Thành phố Hồ Chí Minh 1 vẫn chứng tỏ là ứng cử viên số 1.
Với chiến thắng 3-0 trước hai đối thủ Hải Dương và Tây Ninh để dẫn đầu bảng A.
Các tay vợt trẻ còn lại của đội Thành phố Hồ Chí Minh cũng dễ dàng chiếm ngôi đầu bảng B.
Tại bảng C, đội Hà Nội dễ dàng giành quyền đi tiếp cùng đội Hà Nội TNT.
Tại bảng D không có gì bất ngờ khi hai đội bóng kỳ cựu là Công an và Tiền Giang giành quyền đi tiếp.